Trong khuôn khổ diễn đàn Logistics Việt Nam 2018, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã đi thăm và làm việc.
Tại nhà máy sản xuất xe máy điện và ô tô VinFast, cảng Tân Vũ và cảng Lạch Huyện.
Theo đó, hiện tiến độ hoạt động của nhà máy VinFast đang hoạt động rất đều đặn và khẩn trương.
Dự kiến quý 2 năm 2019 sẽ mở bán mẫu ô tô cỡ nhỏ.
Quý 3 mở bán ô tô sedan SUV và quý 4 sẽ mở bán ô tô điện BEV và Airbus.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo nhà máy VinFast đề xuất chính phủ sẽ có chính sách ưu đãi về thuế.
Để nhà máy tiếp tục hoạt động, cho ra đời các sản phẩm thân thiện với môi trường.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết, Quốc hội đang nghiên cứu xem xét sửa đổi một số luật về thuế.
Nhằm tạo điều kiện môi trường đầu tư kinh doanh cho các tập đoàn doanh nghiệp.
Góp phần thực hiện nghị quyết Trung ương về chiến lược phát triển kinh tế xã hội của đất nước.